Công an tỉnh Đồng Nai vừa khởi tố bị can bắt tạm giam đối tượng Dương Thị Lan.
Trú tại huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi giết người.
Vào ngày 28 tháng 2, Lan cùng với ông Dương Văn Mão đã nhậu chung.
Sau đó ông Mão chở Lan về.
Trên đường về, ông Mão có hành vi sàm sỡ và lấy trộm tiền của Lan.
Sáng ngày hôm sau, Lan hỏi nhưng ông Mão phủ nhận việc lấy trộm tiền.
Và còn có những lời lẽ xúc phạm đối với Lan.
Nên Lan đã dùng dao nhọn tấn công trúng vào vùng lưng khiến ông Mão tử vong.